Xin được hỏi thêm đấy là bên cạnh cái việc điều tiết cái việc ăn uống cũng như là các cái bài thuốc bổ đấy ạ.
Thì cái phương pháp tập luyện thì chúng ta có cần lưu ý điều gì để cho cơ thể cũng như là thận của chúng ta khỏe không ạ?
Trong cái phương pháp đông y thì có cái phương pháp dưỡng sinh.
Mà trong dưỡng sinh thì ví dụ như Tuệ Tịnh là một trong những cách đây thế kỷ 14.
Cũng đã nói đến vấn đề dưỡng sinh với một cái câu nói rất là ngắn gọn, nổi tiếng đó là.
Trong dưỡng sinh thì phép thứ nhất là bế tinh này, dưỡng khí này, tồn thần, thanh tâm, quả dục, thủ chân, luyện hình.
Thì trong cái luyện hình này là một trong cái một cái phương pháp dưỡng sinh là phải vận luyện, vận động.
Gọi là luyện hình, luyện tập cơ thể hàng ngày.
Có tùy theo hoàn cảnh của mình. Ví dụ như là luyện tập cơ thể tùy theo cái tuổi.
Như là nếu là đang trẻ trung người ta có thể tham gia chơi thể thao.
Tuy nhiên ví dụ như là.
Trẻ mà 30 tuổi người ta khuyên là phải chơi tennis.
bốn mươi tuổi trở lại người ta khuyên chơi tennis
Sau 40 tuổi thì người ta hạn chế chơi tennis.
Bởi vì nó là một lao động rất là nặng nhọc.
Nhưng mà đến 50 tuổi rồi thì người ta khuyên đi bơi và khuyên đi bộ.
Chạy jogging là chính.
Chứ không phải đến khi mà coi như là chạy cho mồ hôi một kia.
Và hết cả ra như thế thì nó là đẻ ra một vấn đề khác.
Cho nên tất cả những cái tập luyện này cũng đều và quay lại.
Cũng phải có tư vấn của thầy thuốc.
Để phù hợp với cái bệnh lý người đó đang mang.
Chứ còn sức khỏe của người đấy.
Chứ còn nếu không được tư vấn thầy thuốc.
Tôi nghĩ cũng không.
Lắm. Đấy.
Luyện tập rất cần thiết.
Nhưng cũng phải có một sự tư vấn đúng.
Về cái tình trạng sức khỏe của người bệnh.